Nhằm nhận diện những cơ hội và thách thức đối với lĩnh vực tài chính trong thời đại chuyển đổi số.
Hội thảo công nghệ tài chính trong nền kinh tế thông minh do Viện Phát triển Doanh nghiệp.
Cùng Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp tổ chức đã diễn ra vào ngày 20 tháng 6 tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các chuyên gia đầu ngành trong nước và quốc tế đã chia sẻ những cơ hội và thách thức.
Về khuôn khổ pháp luật, nguồn nhân lực, kinh nghiệm và xu hướng công nghệ mới cho ngành công nghệ tài chính fintech.
Các chuyên gia nhấn mạnh, bên cạnh những cơ hội, nguồn nhân lực trong ngành công nghiệp tài chính là nhân tố đặc biệt quan trọng.
Cần phải được đào tạo lại để thích nghi với những biến đổi vô cùng lớn của ngành dịch vụ tài chính.
Và các trường đại học cần nắm bắt xu hướng thay đổi mạnh mẽ của thị trường.
Những thách thức lớn về chất lượng nguồn nhân lực để điều chỉnh định hướng chương trình đào tạo cho phù hợp.